Ngày 26 tháng 4 tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị báo cáo viên cấp Đảng ủy khối tháng 4 năm 2024.
Các đại biểu đã nghe thông tin chuyên đề phát triển ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam theo hướng chuyên nghiệp, hiện đại, năng động, sáng tạo, có tính cạnh tranh cao, theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.

các đại biểu đã nghe thông tin chuyên đề phát triển ngành công nghiệp văn hóa việt nam theo hướng chuyên nghiệp hiện đại năng động sáng tạo có tính cạnh tranh cao theo tính cạnh tranh cao
các đại biểu đã nghe thông tin chuyên đề phát triển ngành công nghiệp văn hóa việt nam theo hướng chuyên đề phát triển ngành công nghiệp